các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Bà Trần Ly Ly cũng khẳng định những sai phạm của người nổi tiếng diễn ra trên không gian mạng sẽ được xử lý theo sự phân cấp.
Bà nhấn mạnh cục đã phân cấp quản lý, việc nghệ sĩ phát ngôn trên mạng xã hội đã có các sở thông tin và truyền thông tỉnh địa phương quản lý và xử lý.
Trước đó ngày 1 tháng 3, nam em bị Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm phạt hành chính 37,5 triệu đồng do cung cấp thông tin gây hoang mang trong nhân dân và xúc phạm danh nhân anh hùng dân tộc.
Tổng mức phạt hành chính đối với nam em là 37,5 triệu đồng.
Ngoài ra, sở cũng khuyến cáo người đẹp này chấm dứt hành vi vi phạm hành chính nói trên.
Tuy nhiên, nam em vẫn tiếp tục gây hoang mang dư luận bằng nhiều những phiên live stream trên mạng xã hội.
Ngày 9 tháng 4, Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm đã có buổi làm việc lần thứ hai với nam em và quyết định xử phạt hành chính ở mức tăng nặng là 10 triệu đồng.
Bên cạnh đó, Sở cho biết sẽ báo cáo kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông xem xét xử lý, ngăn chặn đối với tài khoản Facebook và TikTok của Nam Em.
Thưa quý vị.
Sau những hành vi gây hoang mang dư luận, nam em đang đối diện nguy cơ bị chặn tài khoản mạng xã hội.
Theo luật sư, việc này là có cơ sở pháp luật. Đây cũng là bài học cho cô và nhiều người nổi tiếng vướng ồn ào tai tiếng.
Từ đầu năm đến nay, Nam Em luôn là cái tên chiếm spotlight trên các nền tảng mạng xã hội.
Nhưng theo hướng tiêu cực. Tận dụng kênh cá nhân trên 800.000 lượt theo dõi, nam em liên tiếp có những buổi phát trực tiếp, thu hút hàng chục nghìn người xem.
Tại đây cô bóc phốt đồng nghiệp trong giới giải trí Việt.
Đưa ra các phát ngôn gây sốc nhưng không đề cập tên cụ thể mà dưới dạng ẩn danh.
Không dừng lại ở đó, cô còn có hành vi cung cấp thông tin xúc phạm danh nhân anh hùng dân tộc.
Đưa thông tin gây hoang mang dư luận, trước những hành vi của nam em, cơ quan chức năng đã vào cuộc.
Theo luật sư Nguyễn Tiến Hải Dương, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn MTLA.
Đoàn luật sư Tp hcm, việc Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm kiến nghị.
Khóa tài khoản mạng xã hội của Nam Em cho thấy động thái quyết liệt của cơ quan chức năng.
Đối với những nghệ sĩ có hành vi vi phạm pháp luật.
Luật sư Dương cho biết theo quy định tại Điều 5 Thông tư 38/2016 TT BTTTT.
Khi phát hiện các hành vi bị cấm trên Internet, Bộ Thông tin và Truyền thông có quyền yêu cầu các nền tảng mạng xã hội.
Như Facebook, TikTok xử lý tài khoản vi phạm.
Do đó, việc Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm có văn bản kiến nghị biện pháp ngăn chặn đối với tài khoản Facebook và TikTok của Nam Em.
Là dựa trên cơ sở pháp lý.
Tuy nhiên, thông tư này không quy định cụ thể biện pháp ngăn chặn hay xử lý cụ thể.
Do đó, tài khoản của nam em bị xử lý như thế nào, khóa vĩnh viễn, đình chỉ tạm thời hay buộc phải gỡ bỏ các bài đăng vi phạm?
Cần phải chờ đợi động thái của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Luật sư cung cấp thêm theo quy định tại Điều 5 Thông tư 38/2016 TT BTTTT.
Sau khi xác định Nam Em vi phạm hành chính bị cấm trên Internet, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ gửi thông báo.
Cho các nền tảng mạng xã hội Facebook, TikTok để yêu cầu xử lý.
Khi nhận được đề nghị từ Bộ Thông tin và Truyền thông, các nền tảng mạng xã hội phải xử lý trong thời gian 24 giờ.
Nếu các nền tảng không xử lý trong vòng 24 giờ, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ gửi thông báo lần hai.
Trong trường hợp không xử lý, Bộ sẽ thực thi các biện pháp kỹ thuật cần thiết.
Hiện nay, mạng xã hội ngày càng có ảnh hưởng nhiều hơn đến công chúng và xã hội nói chung.
Cơ quan chức năng sẽ áp dụng các biện pháp mạnh.
Tay hơn để xử lý các trường hợp vi phạm.
Thông qua trường hợp Nam Em, các nghệ sĩ cần cẩn trọng hơn khi phát ngôn trên mạng xã hội và truyền thông.
Tránh thực hiện các hành vi bị cấm theo quy định tại khoản 1 điều 5 Nghị định 73/2013 NDCP.
Chung quan điểm, thạc sĩ Lê Anh Tú, giám đốc điều hành công ty truyền thông iGame cho rằng.
Việc khóa tài khoản mạng xã hội của Nam Em là cần thiết và hợp lý.
Sau những hành vi vi phạm ngày càng tăng nặng của cô, ông Tú cho hay.
Ở Trung Quốc.
Việc nghệ sĩ bị khóa tài khoản mạng xã hội đối với nghệ sĩ vi phạm pháp luật.
Vướng bê bối phổ biến trong những năm qua.
Tại Việt Nam cũng có từng rất nhiều những cá nhân bị khóa tài khoản mạng xã hội vì nội dung độc hại.
Không phù hợp với tiêu chuẩn cộng đồng.
Nhưng nếu kiến nghị của Sở Thông tin được thực thi, Nam Em là nghệ sĩ Việt đầu tiên bị cấm cửa hoạt động trên mạng xã hội.
Hai tài khoản mạng xã hội của cô đều có lượng người theo dõi lớn, do đó nếu bị khóa.
Ngoài thiệt hại về kinh tế do mất đi lượng tương tác và thương mại trên mạng xã hội.
Hình ảnh nam em cũng bị tổn hại trong mắt của người hâm mộ.
Mặt khác, về quyền yêu cầu Facebook, TikTok khóa tài khoản cá nhân.
Điều 3 Nghị định 72/2013 NDCP quy định.
Mạng xã hội Social Network là hệ thống thông tin cung cấp cho cộng đồng người sử dụng.
Mạng các dịch vụ lưu trữ, cung cấp sử dụng tìm kiếm, chia sẻ và trao đổi thông tin với nhau.
Bao gồm dịch vụ tạo trang thông tin điện tử cá nhân, diễn đàn forum, trò chuyện chat trực tuyến.
Chia sẻ âm thanh, hình ảnh và những hình thức dịch vụ tương tự khác.
Điều 1 Nghị định 27/2018 NDCP nêu rõ, trang thông tin điện tử tổng hợp, mạng xã hội.
Phải có cơ chế phối hợp để có thể loại bỏ ngay nội dung vi phạm chậm nhất sau 3 giờ.
Kể từ khi tự phát hiện hoặc có yêu cầu của Bộ Thông tin và Truyền thông hoặc cơ quan cấp phép bằng văn bản, điện thoại, email.
Như vậy, khi phát hiện những hành vi vi phạm, các hành vi bị cấm tại Điều 5 Nghị định 72/2017.
Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ có quyền yêu cầu loại bỏ nội dung vi phạm các hành vi bị cấm trên mạng xã hội.
Ngoài ra, theo Luật An ninh mạng 2018, việc phong tỏa hạn chế hoạt động của hệ thống thông tin.
Đình chỉ, tạm đình chỉ hoặc yêu cầu ngừng hoạt động của hệ thống thông tin.
Thu hồi tên miền theo quy định của pháp luật là một trong những biện pháp bảo vệ an ninh mạng.
Luật sư Lê Hồng Vân, đoàn luật sư Hà Nội cho biết, cơ quan chức năng có thẩm quyền phong tỏa đình chỉ.
Yêu cầu ngừng hoạt động hệ thống thông tin vi phạm như có quyền yêu cầu Facebook, TikTok khóa tài khoản cá nhân.
Về thẩm quyền thực hiện biện pháp đình chỉ, tạm đình chỉ hoặc yêu cầu ngừng hoạt động của hệ thống thông tin.
Theo điều 21 Nghị định 53/2022 NDCP, Bộ trưởng Bộ Công an trực tiếp quyết định đình chỉ.
Tạm đình chỉ hoặc yêu cầu ngừng hoạt động của hệ thống thông tin, tạm ngừng thu hồi tên miền có hoạt động vi phạm pháp luật về an ninh mạng.
Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao thuộc Bộ Công an có trách nhiệm thực hiện quyết định đình chỉ.
Tạm đình chỉ hoặc yêu cầu ngừng hoạt động của hệ thống thông tin, tạm ngừng thu hồi tên miền.
Về trình tự thủ tục thực hiện biện pháp, đơn vị có thẩm quyền báo cáo về việc áp dụng biện pháp đình chỉ.
Tạm đình chỉ hoặc yêu cầu ngừng hoạt động của hệ thống thông tin, tạm ngừng thu hồi tên miền.
Quyết định đình chỉ, tạm đình chỉ hoặc yêu cầu ngừng hoạt động của hệ thống thông tin, tạm ngừng thu hồi tên miền.
Gửi văn bản yêu cầu của các cơ quan tổ chức, cá nhân có liên quan thực hiện đình chỉ, tạm đình chỉ hoặc yêu cầu ngừng hoạt động của hệ thống thông tin.
Hoặc gửi Trung tâm Internet Việt Nam.
Đề nghị tạm ngừng, thu hồi tên miền theo trình tự.
Thủ tục được pháp luật quy định.
Văn bản yêu cầu nêu rõ lý do, thời gian, nội dung và kiến nghị.
Hiện vụ việc của Nam Em vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục xác minh xử lý.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.